Tin bão khẩn cấp cơn bão số.
Vào hồi 16 h chiều ngày hôm nay, vị trí tâm bão trên khu vực phía đông bắc Vịnh Bắc Bộ.
Cách đảo Bạch Long Vĩ khoảng 200 km về phía đông đông bắc.
Cách Quảng Ninh khoảng 200 km về phía đông nam.
Cách Nam Định 320 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Bán kính gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, khoảng 110 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 12 giờ tới bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km.
Đến 4 giờ ngày 11 tháng 8, vị trí tâm bão trên vùng biển Quảng Ninh, Nam Định.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Đêm nay và sáng mai, khu vực ven biển Quảng Ninh, Ninh Bình.
Nhiều khả năng có gió mạnh cấp 6, có nơi cấp 7, giật cấp 9.
Ven biển Thanh Hóa có gió mạnh cấp 5, giật cấp 8.
Trong khi đó, từ chiều ngày hôm nay đến khoảng ngày 12 tháng 8.
Khu vực Bắc Bộ, Thanh Hóa và Nghệ An có mưa vừa, mưa to và rông.
Có nơi thì mưa cục bộ.
Theo dự báo, vào chiều tối ngày hôm nay, bão số 2 sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến vịnh Bắc Bộ.
Và sau đó là đất liền và các tỉnh Đông Bắc Bộ.
Hiện bão đang mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Và nhiều khả năng đây là cường độ mạnh nhất.
Và trước những diễn biến của bão số 2, Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn yêu cầu như sau.
Các bộ ngành địa phương tổ chức theo dõi, kiểm đếm tàu thuyền đang hoạt động trên biển.
Giữ thông tin liên lạc thường xuyên với chủ các phương tiện.
Để xử lý kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra.
Quản lý chặt chẽ các phương tiện ra khơi.
Kiểm tra triển khai công tác đảm bảo an toàn về người, công trình đang thi công trên biển, ven biển.
Hướng dẫn neo đậu tàu thuyền tại bến đảm bảo an toàn cháy nổ, an ninh trật tự xã hội.
Sẵn sàng lực lượng phương tiện cứu hộ cứu nạn để kịp thời xử lý khi có tình huống.
Các tỉnh khu vực vùng núi Bắc Bộ, Thanh Hóa, Nghệ An cần lưu ý sạt lở đất và lũ quét.
Thưa quý vị, lũ quét, sạt lở, đó là mối lo lắng thường trực của người dân.
Đặc biệt là đồng bào dân tộc thiểu số ở các xã vùng cao trước mỗi mùa mưa bão.
Và để ứng phó, các địa phương đã chủ động triển khai phương án nhằm hạn chế tối đa những thiệt hại có thể xảy ra.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của nhóm.
Phóng viên tại huyện miền núi Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Xã Trà Linh, huyện Nam Trà My.
Đầu tháng 8, chỉ với một cơn mưa giông, con đường khô ráo trước đó đã trở nên nguy hiểm như thế này.
Tôi đang có mặt tại cuối tuyến của đường lên vườn sâm Ngọc Linh ở xã Trà Linh, huyện Nam Trà My.
Chỉ sau một cơn mưa thôi thì thác nước chảy không kịp đã tạo thành một dòng nước xiết.
Băng qua đường như thế này rất là nguy hiểm.
Còn đây là xã Trà Len.
Nơi đã từng xảy ra vụ sạt lở kinh hoàng.
Xóa sổ hoàn toàn một ngôi làng.
22 người chết và mất tích vào năm 2000.
Sống tại thôn 2, ông Nguyễn Thành Tiêu cho biết.
Cũng từ thời gian đó, ngọn đồi ngay trước nhà bị đứt gãy.
Nguy cơ sạt lở khi mưa lớn có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Tại xã Trà Len, rất nhiều điểm nằm trong vùng không an toàn.
Ăn cơm không ngon, ngủ không yên.
Mà đã thấy đứt một đoạn này xa này thấy rất là lo thiệt.
Chịu không nổi. Không biết là nếu mà có mưa to.
Là không biết là trút xuống là vừa nào.
Mỗi lần mà có bão hay mưa lớn đâu có dám ngủ nhà mốt.
Rồi cứ chạy hết xung quanh là cho mua an toàn là mình ở.
Để chủ động ứng phó, xã Trà Len, Trà Linh.
Cũng như các địa phương trên địa bàn huyện Nam Trà My.
Đã tiến hành ra soát, tổ chức kiểm tra các khu vực.
Có nguy cơ bị sạt lở đất, lũ quét.
Những tuyến đường bị ngập sâu, nước chảy xiết.
Để kịp thời các phương án đảm bảo an toàn về người và tài sản.
Đồng thời tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến thời tiết.
Các bản tin dự báo, cảnh báo của cơ quan khí tượng thủy văn.
Để triển khai công tác truyền thông, thông tin kịp thời đến người dân.
Đến cái ngày lụt bão thì cố gắng vận động vô từng thôn từng nóc.
Huy động bà con sắp xếp bố trí khu vực nào cho ổn định đời sống của bà con.
Rồi tuyên truyền vận động bà con từng thôn từng nóc ra vị trí ổn định.
Khảo sát những cái địa điểm mà có nguy cơ sạt lở trên địa bàn xã.
Thì chúng ta khổ sót trước, khi đó thì chúng ta nếu như trời mưa.
Thì chúng ta sẽ dự báo thời tiết thì chúng ta sẽ tiến hành.
Di dời những cái nóc mà có nguy cơ sạt lở.
Nên là chúng ta sẽ di dời họ ra khỏi địa bàn.
Và chúng ta có phương án dự trù trước những cái điểm nào.
Để di dời người dân tới tại cái địa điểm mới.
Từng bước để mà cái tuyên truyền cho bà con.
Về ý thức trách nhiệm của bà con trước vào mùa mưa bão.
Để không có ảnh hưởng như mấy năm trước nữa.
Trước đó, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Nam.
Đã ban hành công văn đề nghị sở ngành địa phương.
Chủ động ứng phó với mưa dông và nguy cơ lũ quét, sạt lở đất.
Lực lượng tại chỗ luôn trong tư thế sẵn sàng.
Triển khai nhiệm vụ khi tình hình thời tiết diễn biến xấu.
Chiều ngày 10 tháng 8, Công an tp Hcm tổ chức họp báo.
Để thông tin về vụ việc nam thanh niên chết bên lề đường ở huyện Nhà Bè.
Và trên người đầy thương tích được phát hiện vào khoảng 20 giờ.
Ngày 6 tháng 8 trước đó.
Đại tá Trần Văn Hiếu.
Trưởng phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm cho biết.
Qua điều tra, công an xác định nạn nhân là anh Lê Hoàng Phúc.
Sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tỉnh An Giang.
Nơi ở hiện nay ở tỉnh Long An.
Tiến hành lấy lời khai những người có liên quan.
Đồng thời rà soát nhanh.
Cơ quan điều tra xác định đối tượng nghi vấn là Đinh Trọng Tiến.
Sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú quận 3.
Nơi ở hiện tại quận 7.
Sau khoảng 50 tiếng đồng hồ truy xét điều tra.
Phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm.
Đã bắt được Đinh Trọng Tiến.
Đang lẫn trốn ở tỉnh Bến Tre.
Tại cơ quan điều tra, Tiến khai khoảng 19 h ngày 6 tháng 8.
Nạn nhân chạy xe máy từ Long An đến nhà Tiến.
Tại quận 7 để rủ đi nhậu.
Trên đường đi, Tiến yêu cầu Phúc trả lại số tiền đã mượn trước đó.
Thì xảy ra mâu thuẫn xô xát.
Và Tiến đã rút dao bấm đâm nhiều nhát khiến Phúc tử vong.
Sau khi gây án.
Tiến chạy xe về nhà rửa vết máu trên dao rồi bỏ trốn.
Ngày 10 tháng 8.
Phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm.
Đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Theo chỉ huy công an huyện Nhà Bè.
Để phá nhanh vụ án.
Lực lượng phá án đã chia nhiều tổ công tác rà soát camera.
Các mối quan hệ của người trong diện tình nghi.
Manh mối để lại hiện trường.
Từ việc phát hiện phiếu tiêm chủng của nạn nhân.
Cơ quan điều tra đã xác định lai lịch nạn nhân.
Kính thưa quý vị, ngày 10 tháng 8.
Đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình, tỉnh An Giang cho biết.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Khoảng 9 giờ ngày 5 tháng 8.
Đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình.
Phối hợp công an xã Khánh An phát hiện hai mẹ con.
Bà Nguyễn Thị Cẩn, sinh năm 1955, ngụ thành phố Cần Thơ, có dấu hiệu xuất cảnh trái phép.
Tại khu vực ấp An Khánh, xã Khánh Bình, huyện An Phú.
Cả hai khai liên lạc với một số đối tượng.
Tìm đường đưa hai mẹ con xuất cảnh trái phép.
Sang Campuchia số tiền là 3,5 triệu đồng.
Từ lời khai trên.
Đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình.
Đã xác định được Nguyễn Văn Phùng.
Sinh năm 1971, ngụ xã Khánh An, huyện An Phú.
Có liên quan đến vụ việc nên mời về trụ sở làm việc.
Nguyễn Văn Phùng sau đó thừa nhận hành vi tổ chức.
Cho người khác xuất cảnh trái phép sang Campuchia.
Để nhận 400 đồng tiền công.
Lực lượng đã hoàn chỉnh thủ tục.
Và bàn giao hồ sơ vụ việc trên cho phòng an ninh điều tra.
Công an tỉnh An Giang tiếp tục điều tra xử lý.
Theo thẩm quyền.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Đà Nẵng cho biết.
Đã di lý đối tượng Nguyễn Văn Lâm, 35 tuổi.
chú tại tỉnh Quảng Nam.
Từ tỉnh Lâm Đồng về Đà Nẵng.
Để phục vụ cho công tác điều tra.
Lâm bị bắt theo lệnh truy nã trước đó.
Với tội danh bị khởi tố là lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản.
Kết quả điều tra xác định vào năm hai nghìn.
Lâm là nhân viên ngân hàng.
Nên quen biết với bị hại là khách hàng.
Thời điểm này Lâm có nhiều mối quan hệ.
Với khách hàng có nhu cầu vay vốn.
Đáo hạn ngân hàng, đáo hạn nợ xấu.
Lâm liên kết với bị hại thực hiện các dịch vụ này.
Để kiếm tiền tranh lệch.
Từ tháng 10 năm 2018 cho đến tháng 3 năm hai nghìn mười chín.
Lâm đã làm giả.
Sửa thông tin hợp đồng vay tiền.
Giấy thỏa thuận để chiếm đoạt số tiền gần 21 tỷ đồng.
Của bị hại và 15 người khác.
Sau khi bỏ trốn, Lâm đã di chuyển.
Đến nhiều tỉnh thành để tránh sự truy bắt.
Của lực lượng công an.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Lâm đã thành khẩn khai báo.
Và thừa nhận đã nợ của nhiều người.
Với tổng số tiền lên đến 50 tỷ đồng.
Còn tại tỉnh Bình Định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vân Canh.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam.
Đối với ba đối tượng để điều tra.
Về hành vi đe dọa giết người.
Ba đối tượng bị khởi tố là Nguyễn Phi Hùng.
Lê Văn Thảo và Nguyễn Văn Em.
Cùng chú tại huyện Vân Canh.
Theo điều tra ban đầu, Nguyễn Phi Hùng.
Từng là con rể của ông Bùi Quốc Thành.
Và trong khoảng thời gian này.
Hai bên có xảy ra mâu thuẫn trong sinh hoạt gia đình.
Hùng và người nhà của ông Thành.
Từng nhiều lần lên mạng xã hội đe dọa.
Và xúc phạm lẫn nhau.
Sau đó Hùng nhờ Lê Văn Thảo và Nguyễn Văn Em.
Thực hiện hành vi ném bom xăng.
Vào nhà của ông Bùi Quốc Thành.
Gây cháy và nổ.
May mắn lúc này ông Thành kịp thời phát hiện.
Và dập tắt được đám cháy nên.
Nên không gây thiệt hại về người.
Thưa quý vị, liên tiếp trong sáng ngày hôm nay.
Mùng 10 tháng 8.
Thủ đô Hà Nội đã xảy ra hai vụ cháy lớn.
Và cả hai vụ cháy tuy không gây thiệt hại về người.
Thế nhưng rất nhiều tài sản đã bị thiêu rụi.
Khoảng 7 giờ sáng nay.
Một vụ cháy lớn đã xảy ra tại tầng 5.
Thuộc công ty Hồng Hà.
Có địa chỉ tại số 109 đường Trường Trinh.
Quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Ngay khi tiếp nhận thông tin.
Công an phường Phương Liệt đã phối hợp với đội cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an quận Thanh Xuân.
Khẩn trương tới hiện trường.
Tổ chức phương tiện dập lửa.
Đến khoảng 8 giờ, đám cháy cơ bản được dập tắt.
Không để cháy lan xuống các tầng bên dưới.
Khu vực cháy là tòa nhà 5 tầng.
Cho thuê để kinh doanh văn phòng.
Và làm kho của nhiều đơn vị.
Vụ hỏa hoạn không gây thiệt hại về người.
Thiệt hại về tài sản đang được đánh giá.
Hiện lực lượng chức năng đang điều tra.
Xác minh nguyên nhân vụ cháy.
Tiếp đó khoảng hơn 10 giờ ngày 10 tháng 8.
Một vụ cháy lớn đã xảy ra.
Tại cửa hàng máy tính số 1A đường Hồ Tùng Mậu.
Đoạn gần ngã ba rẽ vào phố Trần Bình.
Quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Theo các nhân chứng có mặt tại hiện trường cho biết.
Ngọn lửa bùng lên từ hàng ăn.
Rồi lan sang cửa hàng sửa chữa máy tính.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Đã huy động hai xe chữa cháy.
Cùng nhiều cán bộ chiến sĩ có mặt tại hiện trường.
Do lửa đã cháy khá to.
Nên lực lượng chức năng triển khai.
Vừa dập lửa vừa phun nước sang khu vực bên cạnh.
Để phòng cháy lan.
Sau khoảng hơn 20 phút nỗ lực dập lửa.
Đám cháy đã được dập tắt.
Đám cháy không gây thiệt hại về người.
Tuy nhiên, toàn bộ đồ đạc trong ngôi nhà bị thiêu dụi hoàn toàn.
Hiện vụ việc đang được các cơ quan chức năng.
Điều tra nguyên nhân vụ cháy.
Thưa quý vị, trong quá trình đuổi bắt hai đối tượng.
Bắt trộm chó mèo.
Lê Hoàng Anh, Đặng Đình Cường và Phạm Minh Phúc.
Cùng chú tại tỉnh Đắk Lắc.
Đã lao xe ô tô vào xe máy của hai đối tượng trộm.
Làm một người tử vong.
Công an tỉnh Đắk Lắk đang hoàn tất hồ sơ.
Chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Truy tố ba đối tượng về tội giết người.
Theo kết quả điều tra, ba đối tượng đang ngồi ăn nhậu.
Thì phát hiện Nguyễn Nhất Duy 19 tuổi.
Và Lê Công Thành Long, 22 tuổi.
Cùng chú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Điều khiển xe máy đang bắt trộm chó mèo.
Thế vậy ba đối tượng điều khiển xe ô tô đuổi theo.
Khi đi đến khu vực cổng trào huyện Lắc.
Thuộc tổ dân phố ba.
Thị trấn Liên Sơn.
Thì ba đối tượng thống nhất lao thẳng xe ô tô.
Vào đuôi xe máy để bắt.
Sau cú lao mạnh, Duy và Long văng ra đường.
Hậu quả, Nguyễn Nhất Duy tử vong tại chỗ.
Còn Lê Công Thành Long bị thương.
Của xe cá nhân để làm gây ách tắc giao thông tại Thành phố Hồ Chí Minh. Thì đây cũng là cái tuyến đầu tiên để khai thác tại Thành phố Hồ Chí Minh đi Tiền Giang. Tuyến xe buýt này không chỉ kết nối giao thông liên vùng mà cũng sẽ góp phần giải quyết ùn tắc ở khu vực sân bay Tân Sơn Nhất, kết nối hành khách về bến xe miền Tây và các tỉnh lân cận. Thời gian tới, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ mở thêm 16 tuyến buýt mới, tuyên truyền thông tin tới sân bay Tân Sơn Nhất để hành khách có thêm sự lựa chọn hành trình di chuyển. Ngày 10 tháng 8, Công an Thành phố Hồ Chí Minh ra mắt Trung đoàn Cảnh sát cơ động dự bị chiến đấu.
thuộc công an tp hcm.
Trung đoàn được thành lập để hỗ trợ cho các lực lượng cảnh sát cơ động chính quy.
Trong những tình huống phức tạp.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động dự bị chiến đấu thuộc Công an tp Hcm.
Có 3 tiểu đoàn dự bị trực thuộc và một đại đội cơ giới được đóng quân.
Tại các cụm trên địa bàn 21 quận quyện thành phố Thủ Đức.
Với gần 1.300 cán bộ chiến sĩ được lựa chọn tham gia.
Nhiệm vụ của trung đoàn là sẵn sàng chiến đấu trong mọi tình huống.
Khi có lệnh điều động của Bộ Công an và Giám đốc Công an tp hcm.
Đây là lực lượng đặc biệt quan trọng, sẵn sàng chiến đấu, cơ động nhanh.
Để ngăn chặn trấn áp các vụ gây rối trật tự công cộng, biểu tình trái pháp luật.
Cứu nạn cứu hộ, tham gia bảo vệ các sự kiện chính trị quan trọng của Đảng, Nhà nước.
Và các ngày lễ lớn của dân tộc, đảm bảo vững chắc an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội của địa phương và thực hiện các nhiệm vụ khác theo yêu cầu.
Lực lượng này được sử dụng quân trang, vũ khí, công cụ hỗ trợ, phương tiện.
Thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ, phục vụ công tác huấn luyện, luyện tập, chiến đấu.
Tham gia xử lý các tình huống, phương án tác chiến, hỗ trợ cảnh sát cơ động chính quy.
Khi có tình huống xảy ra sẽ triển khai cơ động đến trước, ổn định tình hình giải quyết.
Các vụ việc phức tạp về an ninh trật tự ngay tại cơ sở, không để lây lan phức tạp.
Vượt tầm kiểm soát. Trung đoàn Cảnh sát cơ động dự bị chiến đấu sẽ hoạt động độc lập.
Với Trung đoàn Cảnh sát cơ động Công an tp Hcm hiện tại.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động dự bị chiến đấu thuộc Công an tp hcm do Thiếu tướng Trần Đức Tài.
Phó Giám đốc Công an tp hcm làm trung đoàn trưởng cùng ba phó trung đoàn trưởng.
Nhận thấy vụ việc có dấu hiệu nghi là vận chuyển buôn bán hàng cấm.
Công an thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, ngay trong đêm ngày 9 tháng 8 vừa qua.
Đã tiến hành khám xét khẩn cấp tại công ty trách nhiệm hữu hạn môi trường sạch.
Thuộc khu xử lý rác thải tập trung xã Tóc Tiên, thị xã Phú Mỹ để xác minh làm rõ.
Theo thông tin từ người dân, công an thị xã Phú Mỹ phát hiện hai container được vận chuyển.
Từ bên ngoài vào công ty trách nhiệm hữu hạn môi trường sạch để xử lý tiêu hủy hàng hóa theo quy trình.
Tuy nhiên, hàng hóa này đã không được tiêu hủy mà có các phương tiện biển kiểm soát.
Từ một số tỉnh thành ngoài Bà Rịa Vũng Tàu như thành phố Hồ Chí Minh, Phú Yên, Lâm Đồng, Bình Dương.
Đến lấy hàng từ trong các container rồi chuyên trở đi nơi khác.
Hàng hóa trong các container là các loại phế phẩm từ nhựa, nhiễm dầu mỡ và có mùi hóa chất, nghi là hàng cấm.
Nhận thấy có dấu hiệu vi phạm pháp luật, vào khoảng 18 h ngày 19 tháng.
Mười tám h ngày chín tháng 8, đội cảnh sát điều tra tội phạm kinh tế ma túy công an thị xã Phú Mỹ.
Đã phối hợp cùng đội cảnh sát giao thông trật tự công an xã Tóc Tiên bắt quả tang chiếc xe tải biển kiểm soát 78C 29994.
Bên trong chở các thùng phi nhựa, can nhựa, bao ni lông, các loại phế liệu nhựa đã ép gọn.
Vừa được vận chuyển từ công ty môi trường sạch ra bên ngoài.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản phạm tội quả tang, niêm phong số tăng vật nói trên và đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Lê Anh Tuấn vừa ký văn bản gửi Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam ACV.
Yêu cầu doanh nghiệp này chỉ đạo cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất phối hợp chặt chẽ với Sở Giao thông Vận tải tp hcm.
Trong việc tổ chức giao thông vận tải tại sân bay.
Cụ thể, Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu các đơn vị bố trí hợp lý các khu vực đón trả khách.
Tạo điều kiện thuận lợi cho xe buýt, xe taxi, xe hợp đồng ứng dụng công nghệ được đỗ và đón trả khách.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Sở Giao thông Vận tải tp Hcm có trách nhiệm chỉ đạo thanh tra sở.
Phối hợp chặt chẽ với cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất, cảng vụ hàng không miền Nam.
Và các lực lượng chức năng trong công tác kiểm tra xử lý vi phạm, điều phối giao thông tại khu vực cảng hàng không.
Và đặc biệt, Thứ trưởng Lê Anh Tuấn lưu ý các đơn vị cần chú trọng công tác kiểm tra xử lý vi phạm nếu có.
Đối với các hành vi treo kéo, tăng giá, chèn ép hành khách đi xe tại khu vực cảng.
Thưa quý vị và các bạn, trải qua 2 năm ảnh hưởng nặng nề bởi đại dịch Covid-19.
Cho đến nay các hãng hàng không đã dần phục hồi.
Trong những ngày vừa qua là thời gian cao điểm du lịch, nhu cầu đi lại của người dân tăng đột biến.
Đã khiến cho giá vé máy bay tăng từng ngày.
Và cho tới thời điểm hiện tại thì khi giá xăng đã giảm 4 lần liên tiếp.
Sang những ngày cuối cùng của mùa du lịch thì giá vé máy bay lại vẫn chưa có dấu hiệu hạ nhiệt.
Từ đầu dịp hè đến nay, lượng khách đặt combo du lịch của các công ty du lịch tăng rõ rệt.
Đây là tín hiệu đáng mừng đối với các doanh nghiệp bởi thời gian vừa qua.
Do ảnh hưởng bởi dịch Covid-19, kinh tế bị ảnh hưởng không nhỏ.
Tuy nhiên, việc giá vé máy bay tăng cao duy trì trong một thời gian dài.
Cũng khiến khách hàng phải đắn đo hơn trong việc lựa chọn đi du lịch. Hiện nay giá vé máy bay đang rất là cao, thậm chí có thể nói là cao đỉnh ở trong lịch sử, kể cả là trước dịch Covid thì giá vé máy bay đi nội địa cũng không hề cao được như thế này. Thì tất nhiên là giá vé mà cái nhu cầu của xã hội nó tăng thì giá vé nó cũng tăng theo.
Mùa cao điểm du lịch vào tháng.
7, tháng 8, lượng khách du lịch tăng đột biến nên giá vé rẻ thường hết sớm.
Khi hết vé giá rẻ, giá sẽ nhảy lên các hạng vé cao hơn, tạo hiệu ứng giá cao trong giai đoạn này.
Để tránh việc mua vé máy bay giá cao, người tiêu dùng lưu ý nên đặt dịch vụ trước thời gian dài.
Hoặc tìm những địa điểm chưa tăng giá, tránh những điểm đến đông đúc.
Vé máy bay cao thì cũng có ảnh hưởng đến việc khách lựa chọn ngày đi giờ đi.
Ví dụ các giờ bay mà đẹp.
Thì giá vé sẽ cao hơn thì khách sẽ linh động chuyển đổi sang các giờ bay mà giá rẻ hơn.
Hoặc là khách cũng chuyển đổi dịch sang là đi trong ngày, trong tuần.
Thị trường vé đang rất sôi động.
Để đáp ứng nhu cầu đi lại cao điểm hè của khách hàng, các hãng đã lên kế hoạch tăng chuyến.
Thế nhưng việc giá vé máy bay tăng cao sẽ tác động đến ngành du lịch.
Trong thời điểm phục hồi kinh tế sau dịch Covid-19.
Bởi vậy, cần có cơ chế để kiểm soát giá trần vé máy bay.
Để tránh việc các hãng đẩy giá vé tăng vô tội vạ.
Thưa quý vị, trả lời chất vấn của đại biểu Quốc hội.
Tại phiên họp thứ 14 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội vào sáng ngày hôm nay.
Về nguyên nhân chưa thực hiện cá cược bóng đá, đua ngựa dù đã có nghị định từ năm 2017.
Ba bộ trưởng Bộ Công an, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, Bộ Tài chính đã có những lý giải cụ thể.
Làm rõ nguyên nhân chưa thực hiện cá cược thể thao.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cho biết.
Các cơ quan chuyên môn hiện chưa.
Chọn được đơn vị cơ quan làm đầu mối.
Quan điểm của Bộ Công an là đã có nghị định của chính phủ thì sẽ thực hiện thống nhất theo nghị định.
Tuy nhiên hiện nay, chúng ta chưa có cơ quan, đơn vị doanh nghiệp nào đủ điều kiện đứng ra làm cá cược thể thao.
Còn liên quan đến vấn đề ngăn chặn xử lý nghiêm tội phạm công nghệ cao.
Đặc biệt là tình trạng đánh bạc, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong báo cáo gửi các đại biểu, Bộ trưởng Tô Lâm cho biết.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
Trong đó nổi lên là tội phạm đánh bạc, lừa đảo chiếm đoạt tài sản, cho vay nặng lãi, tội phạm liên quan đến tín dụng đen.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng cho biết, để nâng cao hiệu quả công tác phòng ngừa, đấu tranh xử lý với tội phạm sử dụng công nghệ cao thời gian tới.
Bộ Công an tiếp tục thực hiện đồng bộ các giải pháp như tham mưu với Quốc hội, Chính phủ trong việc hoàn thiện hệ thống pháp luật.
Nâng cao hiệu quả công tác quản lý nhà nước trên lĩnh vực đảm bảo an ninh trật tự trên không gian mạng.